Trong khuôn khổ hoạt động nhân lễ hội Ốc Ông Bốc của đồng bào Khmer, tối ngày 10 tháng 11 tại sân khấu Ao Bà Om.
Hội thi trình diễn trang phục truyền thống dân tộc Khmer tỉnh Trà Vinh đã kết thúc và tiến hành trao giải.
Cuộc thi có 120 thí sinh của 10 đội, đại diện cho 9 đơn vị huyện, thị, thành phố và trường Đại học Trà Vinh.
Tham gia trình diễn 30 tiết mục với các nội dung trang phục cưới, lễ hội và đời thường.
Sau 4 đêm thi diễn, ban giám khảo đã chọn trao 5 giải nhất, gồm nhất toàn đoàn, nhất trang phục cưới, nhất trang phục lễ hội.
Nhất trang phục đời thường, nhất giàn dựng và trao 31 giải nhì, ba và khuyến khích.
Cũng nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội Óc Om Bóc, chiều ngày 10 tháng 11, giải đua ghe ngo tỉnh Trà Vinh đã diễn ra với 7 đội trong tỉnh.
Và đội ghe ngò đến từ tỉnh Vĩnh Long, thu hút khoảng 10.000 người đến xem, cổ vũ cho các đội đua.
Các đội ghe bốc thăm chia thành.
Bốn cặp đấu ở hai cự ly đua 500m và 800m theo thể thức loại trực tiếp để chọn 4 đội vào bán kết và chung kết.
Sau hơn 3 giờ tranh tài sôi nổi, đội ghe huyện Cầu Kè đạt huy chương vàng ở hai cự ly 800m và 500m.
Sáng ngày 11 tháng 11 cũng đã diễn ra giải đua ghe ngo tỉnh Kiên Giang năm 2019.
Hơn 300 vận động viên của 14 đội ghe ngo đến từ các chùa Khmer trong tỉnh tranh tài ở ba cự ly 800 m nữ, 1.000 m nam.
Cự ly 800 m nam nữ phối hợp.
Hàng chục nghìn người dân đã đến tập trung hai bên bờ sông Cái Lớn từ rất sớm để theo dõi và ủng hộ các trận đua.
Vòng chung kết và trao giải sẽ diễn ra vào sáng nay 12 tháng 11.
Lễ hội Óc Om Bóc năm nay còn có rất nhiều các hoạt động như hội chợ thương mại, triển lãm và giới thiệu làng nghề truyền thống, giải đua xe đạp, giải bóng đá nam.